Tình trạng triều cường dâng cao gây xâm thực tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận tiếp tục diễn biến phức tạp khi sóng biển ngày càng ăn sâu vào khu dân cư, gây thiệt hại về nhà cửa và uy hiếp tính mạng con người.
Tại khu vực thôn Tiến Đức, xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, liên tiếp những ngày qua, triều cường và sóng biển đã làm hơn 1.000 mét chiều dài bờ biển bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều đoạn sóng biển đã khoét sâu vào đất liền, nhiều ngôi nhà bị sóng đánh sập, trơ móng, ngã đổ ngổn ngang.
Các hộ dân trong khu vực này đã phải huy động tối đa lao động để đắp bao cát, phủ bạt vào móng nhà.
Tuy nhiên, mọi nỗ lực đều không thể chống lại tốc độ xâm thực của nước biển. Chỉ sau một đêm, tất cả bao cát vải bạt đều bị sóng cuốn trôi.
Chỉ từ tháng 1 năm 2018 đến nay, đã có hơn 20 căn nhà bị đánh sập và cuốn trôi.
Hiện còn khoảng 60 căn nhà tại đây.
Đang phải đối mặt với nguy cơ sạt lở rất lớn.
Để hạn chế thiệt hại, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo xây dựng công trình kè mềm dài 500 mét để ngăn sóng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, do thời tiết sóng biển dâng cao và địa hình phức tạp đã làm chậm tiến độ thi công.